Thưa quý vị và các bạn, mặc dù sinh viên các trường đại học đã được tiêm 2 cho đến 3 mũi vaccine phòng COVID-19.
Cùng với nhiều biện pháp phòng chống dịch được đưa ra.
Tuy nhiên, sau hơn một tuần cho sinh viên tới trường, số ca mắc COVID-19 trong các trường lại có xu hướng tăng lên.
Và để sinh viên được tiếp tục tới trường, các trường đã đưa ra các giải pháp để ứng phó với tình huống phát sinh.
Đại học Bách Khoa, Đại học Mỏ Địa chất, Học viện Báo chí và Tuyên truyền và một số trường đại học khác.
Đã phải lùi thời gian cho sinh viên quay trở lại trường trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Như tại Học viện Báo chí và Tuyên truyền, số sinh viên và giảng viên bị F liên tục tăng.
Học viện đã phải lùi thời gian cho sinh viên quay trở lại trường 2 tuần so với dự định.
Tỷ lệ sinh viên, học viên nhiễm F0 ở trong cộng đồng và báo về học viện rất là cao.
Có những lớp là còn có 3 sinh viên báo về là còn có 3 sinh viên là không bị.
Với những trường đại học vẫn tiếp tục cho sinh viên học trực tiếp.
Thì nhiều giải pháp phòng chống dịch cũng được đưa ra.
Như tại học viện này, những sinh viên có triệu chứng ho, sốt được nhà trường sàng lọc để test nhanh.
Và dù 100% sinh viên tiêm đủ hai mũi vaccine, đảm bảo giãn cách, đeo khẩu trang trong suốt quá trình học.
Nhưng sau một tuần đi học trực tiếp thì trường đại học này đã xuất hiện 30 trường hợp sinh viên là F, kéo theo hàng trăm F1.
Trường hợp F0 trong lớp em thì cũng xảy ra tương đối là nhiều.
Nhưng mà các bạn đã biết chủ động hơn trong cái công việc gọi là bảo vệ sức khỏe của mình.
Cũng như là có những cái phương pháp thông báo với các giảng viên.
Các bạn cũng đã được nhà trường tư vấn để nhà trường hỗ trợ các nhu yếu phẩm, trang thiết bị.
Toàn bộ tầng 8 của khu ký túc xá được dành làm phòng cách ly cho sinh viên f.
Ở đây các em được hỗ trợ thực phẩm, kết nối với trạm y tế để theo dõi sức khỏe.
Để tiếp tục duy trì việc dạy và học trong điều kiện F tăng lên từng ngày.
Học viện Phụ nữ Việt Nam đã triển khai nhiều các biện pháp đồng thời.
Chúng tôi cũng tiến hành bố trí các cái không gian, các cái phòng cách ly riêng để cho các em sinh.
Viên F0 cũng như là F1 được ở.
Cũng như là tiến hành các cái biện pháp liên quan tới kiểm tra y tế.
Rồi các cái xét nghiệm virus một cách định kỳ.
Đảm bảo phòng dịch trong điều kiện nội trú ở ký túc xá cũng là thách thức của các trường.
Ngoài chuẩn bị khu cách ly tại chỗ thì hỗ trợ sinh viên điều trị trong điều kiện.
Không có người thân cũng được các trường chuẩn bị.
Sinh viên vào ký túc xá thì nhà trường cũng tiến hành tức là làm cái test nhanh cho các em.
Để mình đánh giá được cái mức độ nó nguy cơ nó thế nào.
Để có các biện pháp phòng dịch tiếp theo.
Nhà trường cũng đã triển khai tất cả các khu vực cách ly theo đúng quy định.
Và các cái bước để hỗ trợ sinh viên F1, F0.
Bên cạnh những giải pháp nhà trường đưa ra thì mỗi sinh viên là nhân tố quyết định.
Để hạn chế số ca f xuất hiện trong mỗi trường học.
Bằng rất nhiều giải pháp khác nhau, mỗi trường có cách làm riêng.
để nỗ lực duy trì việc dạy và học cho sinh viên trong trạng thái bình thường